Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tại các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, bao gồm cả thủ đô Hà Nội.
Có một ngày 20 tháng 10 nắng giáo, thuận lợi cho các hoạt động chào mừng Ngày Phụ nữ Việt Nam.
Tuy nhiên bắt đầu từ ngày mai khi gió mùa tràn về, thời tiết sẽ chuyển mưa rào và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai giảm xuống chỉ còn là từ 23 đến 26 độ.
Sang ngày 22 tháng 10, khi nằm trong khối không khí lạnh ổn định.
Mưa giảm nhanh nhưng nhiệt độ ở mức thấp.
Trời lạnh cả ngày và đêm.
Tương tự khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ từ ngày mai.
Mưa sẽ xảy ra rải rác do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tràn về.
Sau kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Thời gian mưa tập trung nhiều vào chiều tối.
Do có mưa và gió mùa tràn về nên nhiệt độ giảm dần.
Đến ngày 22 và ngày 23 tháng 10, cao nhất ngày đều ở dưới mức 24 độ.
Những nơi núi cao trời rét sâu, quý vị chú ý trang phục phù hợp để đảm bảo sức khỏe.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Từ chiều tối mai do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc kết hợp với địa hình đón gió.
Nên mưa gia tăng.
Người dân cần đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất đá vùng đồi núi.
Nhiệt độ có xu hướng giảm dần từng ngày.
Đến ngày 23 tháng 10, cao nhất vào trưa chiều không vượt quá mức là 24 độ, trời lạnh.
Còn khu vực phía Nam đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, mưa cũng.
Xuất hiện nhiều tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan nguy hiểm đi kèm.
Nhiệt độ tại đây có xu hướng giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ mỗi ngày.
Với các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên, từ ngày mai, khi rãnh xích đạo ở phía Nam.
Có xu hướng hoạt động mạnh hơn thì mưa có xu hướng tăng hơn.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông.
Mưa tập trung nhiều trong khoảng thời gian về chiều và tối.
Trong cơn rông cần đề phòng có gió rất mạnh.
Cùng với mưa gia tăng thì nền nhiệt độ ở các khu vực này cũng giảm.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt ngưỡng là từ 30 đến 31 độ.
Cũng chịu ảnh hưởng của rãnh xích đạo, tại Nam Bộ có mưa rông diện rộng.
Mưa có thể diễn ra ngắt quãng trong ngày, nhưng lượng mưa lớn tập trung vào chiều tối và đêm.
Người dân cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Cũng như là nguy cơ xảy ra ngập úng vùng trũng thấp ven sông.
Nhiệt độ tại Nam Bộ phổ biến là ở dưới mức 33 độ vào trưa và chiều.